Bộ Y tế thông báo thêm một trường hợp mắc COVID-19, nâng tổng số ca mắc ở Việt Nam lên 204 người.
Bệnh nhân số 204 là nam, 10 tuổi, quốc tịch Việt Nam, có địa chỉ tại phường Cát Lái.
Quận 2, tp Hcm. Bệnh nhân từ Praha, Cộng hòa Séc tới Istanbul.
Thổ Nhĩ Kỳ và từ Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ lên chuyến bay số hiệu TK 162 về tới Việt Nam.
Vào ngày 15 tháng 3 năm 2020, cùng chuyến bay với bệnh nhân số 83. Kết quả xét nghiệm sau
Ngày là âm tính nhưng có biểu hiện hắt hơi. Ngày 27 tháng 3, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm.
Tiếp và cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2 và được chuyển vào cách ly tại Bệnh viện Dã chiến.
Cần Giờ. Như vậy, tại thành phố Hồ Chí Minh đã có gần 50 người mắc COVID-19.
Đứng sau Hà Nội về tổng số ca nhiễm virus trên địa bàn.